Tối qua ngày 6 tháng 2, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia đã tổ chức Tết Cộng đồng Mậu Tuất 2013.
Đại sứ Vũ Quang Minh cùng các cán bộ nhân viên đại sứ quán, các tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Battambang và Sihanoukville.
Đại diện các cơ quan bên cạnh đại sứ quán, nhiều doanh nghiệp Việt Nam đang kinh doanh đầu tư tại Campuchia.
Lưu học sinh Việt Nam và đông đảo bà con Việt kiều dự cuộc gặp mặt.
Trong không khí ấm tình quê hương, Đại sứ Vũ Quang Minh đã điểm lại những thành tựu rất đáng tự hào của đất nước Việt Nam.
Đã đạt được trong năm 2017 trên tất cả các lĩnh vực đối nội và đối ngoại.
Về quan hệ hữu nghị và hợp tác Việt Nam Campuchia, đại sứ khẳng định trong năm vừa qua đã tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Trao đổi đoàn được duy trì ở cả cấp cao và các cấp bộ ngành địa phương.
Củng cố thêm sự tin cậy giữa lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Trong lĩnh vực hợp tác kinh tế, năm 2010.
Kim ngạch thương mại giữa hai nước đạt 3,7 tỷ đô la Mỹ, cao nhất từ trước đến nay, tăng 28% so với năm trước.
Đại sứ bày tỏ vui mừng trước những nỗ lực vượt qua khó khăn và tiếp tục có những bước phát triển mới.
Quan trọng của cộng đồng Việt kiều tại Campuchia.
Nhấn mạnh tới những nỗ lực củng cố địa vị pháp lý, giúp bà con Việt kiều tiếp tục hòa nhập vào xã hội sở tại.
Có những đóng góp vào sự phát triển kinh tế và xã hội của đất nước Campuchia.
Đồng thời duy trì và phát huy các giá trị tốt đẹp của bản sắc dân tộc Việt Nam.
Nhân dịp sắp sang năm mới, Đại sứ Vũ Quang Minh gửi lời chúc tốt đẹp nhất tới cộng đồng người Việt Nam tại Campuchia.
Chúc cho mối quan hệ đoàn kết hữu nghị và hợp tác toàn diện Việt Nam Campuchia ngày càng phát triển bền vững.